Tối ngày 5 tháng 5 tại Nhà văn hóa Lao động tỉnh Nghệ An đã diễn ra lễ bế mạc và trao giải Liên hoan phát thanh toàn quốc lần thứ 13.
Dự lễ bế mạc có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đại diện lãnh đạo một số bộ ngành trung ương, Đài Phát thanh và Truyền hình 63 tỉnh thành phố.
Sau 3 ngày diễn ra sôi nổi, Liên hoan phát thanh toàn quốc lần thứ 13 đã thành công tốt đẹp.
Trong đêm bế mạc và trao giải, ban tổ chức đã giới thiệu và tôn vinh các tác giả, tác phẩm xuất sắc ở các thể loại dự thi, trong đó có 20 giải vàng các loại.
Ngoài ra, liên hoan còn có giải cho người dẫn chương trình phát thanh trực tiếp xuất sắc nhất. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng chúc mừng cho tác Tổng trị giá giải thưởng của liên hoan lần này lên đến gần 2 tỷ đồng.
Trong khuôn khổ liên hoan đã diễn ra các hoạt động như triển lãm thiết bị và công nghệ phát thanh truyền hình.
Tổ chức các hội thảo với chủ đề phát thanh trong kỷ nguyên số, cơ hội và thách thức, phát thanh truyền hình trong công cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, phát thanh trong môi trường truyền thông nhiều thay đổi và chương trình giao lưu nghệ thuật về làng sen.